Sau 5 năm thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới, đến nay tỉnh Quảng Ngãi đã có 11 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Tuy nhiên, sau niềm vui đó thì tỉnh Quảng Ngãi cũng đang phải đối diện với tình trạng nợ đọng nông thôn mới.
Đằng sau việc xây dựng nông thôn mới ở Quảng Ngãi là sự loay hoay, lúng túng, tìm cách trả nợ đọng lên tới hàng trăm tỷ đồng.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Ngãi.
Xã Nghĩa Lâm, huyện Tư Nghĩa là một trong những xã điểm của tỉnh Quảng Ngãi triển khai thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Sau gần 4 năm tập trung mọi nguồn lực với tổng kinh phí 46 tỷ đồng để thực hiện hoàn thành các tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Năm 2015, xã Nghĩa Lâm được công nhận là xã chuẩn nông thôn mới của tỉnh.
Niềm vui chưa được bao lâu thì nay xã điểm nông thôn mới này lại đang phải đối diện với nỗi lo nợ đọng xây dựng cơ bản.
Tỷ đồng.
Trước sự thúc ép của các doanh nghiệp, chính quyền địa phương đang nỗ lực tìm kiếm các biện pháp để trả nợ cho các đơn vị.
Doanh nghiệp thì cũng thường xuyên là đòi địa phương nhưng mà cũng địa phương.

Đã có 11 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Tuy nhiên, cùng với thành tích đó.
Thì Quảng Ngãi đang phải đối diện với tình trạng nợ đọng kéo dài.
Toàn tỉnh hiện đang nợ 235 tỷ đồng.
Trong đó nợ đọng xây dựng cơ bản của các xã là 122 tỷ đồng.
Nợ đọng của 11 xã nông thôn mới gần 113 tỷ đồng.
Tất cả các xã nông thôn mới của tỉnh Quảng Ngãi đều đang gánh khoản nợ lớn.
Với mức nợ trung bình 10 tỷ đồng mỗi xã.
Để giải quyết số nợ này.
Các xã nông thôn mới đã đề xuất các cơ chế đặc biệt để tìm kinh phí trả nợ.

Toán các công nợ công trình đầu tư xây dựng cơ bản của trong quá trình xây dựng nông thôn mới.
Nhiều địa phương cho rằng với yêu cầu đạt chuẩn theo tiến độ của các ngành chức năng.
Đã gây áp lực lớn cho chính quyền xã.
Trong khi đó, nhu cầu đầu tư để đạt chuẩn nông thôn mới lớn.
Nhưng nguồn ngân sách hàng năm đưa về địa phương hạn chế.
Nên các địa phương phải vay mượn.
Bên cạnh đó, việc không xác định mức đầu tư cho các hạng mục xây dựng cơ bản.
Mỗi nơi đầu tư một kiểu.
Khiến số nợ đọng ngày càng cao.
Để tránh tình trạng nợ tăng cao.
Nhiều ý kiến cho rằng cần kiểm soát, giới hạn mức đầu tư phù hợp.

Sau 11 xã đạt chuẩn nông thôn mới, Quảng Ngãi đang tiếp tục phấn đấu.
Đưa từ 10 đến 15 xã đạt chuẩn nông thôn mới trong năm hai nghìn hai mươi.
Hiện các đề xuất về chính sách, phương án giải quyết nợ đọng đã được các địa phương tham mưu đề xuất.
Tỉnh Quảng Ngãi đang tập trung lựa chọn, quyết định để đưa ra chính sách.
Cơ chế đặc thù giúp các địa phương nhanh chóng trả nợ đọng trong xây dựng nông thôn mới.